Đồng chí Lộc Tâm Xã bày tỏ chuyến thăm này cũng nhằm tăng cường hợp tác mạnh mẽ hơn nữa giữa Quảng Tây với Việt Nam.
Đồng chí đánh giá cao cơ chế giao lưu giữa Quảng Tây với các tỉnh biên giới Việt Nam.
Theo đó, sự trao đổi đoàn giữa Quảng Tây với các tỉnh biên giới Việt Nam gia tăng mạnh mẽ.
Việc kết nối giao thông, giao thương hai nước nói chung, Quảng Tây và các tỉnh biên giới Việt Nam cũng phát triển mạnh mẽ nhanh chóng.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế và tình hữu nghị giữa hai nước.
Đồng chí cũng mong muốn Thủ tướng Chính phủ cử đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam tham dự hội chợ Trung Quốc ASEAN K-Expo tổ chức vào tháng 9 tới ở Nam Ninh.
Về hội chợ K Expo ở thành phố Nam Ninh, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn là nước tham gia tích cực nhất.
Với quy mô lớn nhất, thể hiện mong muốn tăng cường hợp tác giao lưu thương mại với Trung Quốc.
Thủ tướng cũng đề nghị Quảng Tây tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa trong thông quan ở các cửa khẩu để hàng hóa Việt Nam thâm nhập thị trường Trung Quốc.
Tăng cường quản lý tốt biên giới, nhất là chống buôn lậu qua biên giới, tăng cường đấu tranh, phòng chống tội phạm.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Marinela Pekova nhận nhiệm vụ đại sứ Bulgari tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng.
Và mong muốn tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Thủ tướng đề nghị Bungary và cá nhân đại sứ với tiếng nói của mình ủng hộ Việt Nam trong quan hệ với EU.
Giúp thúc đẩy để hiệp định EVFTA sớm được ký kết, phê chuẩn.
Thủ tướng đề nghị hai bên sớm tiến hành khóa họp lần thứ 24 của Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam.
Bungary về hợp tác kinh tế, thương mại và khoa học.
Bày tỏ vui mừng được bổ nhiệm làm đại sứ tại Việt Nam, bà Marinela Pekova khẳng định.
Bungary ủng hộ tự do thương mại giữa Việt Nam và EU, mong muốn EVFTA sớm được thực thi để mở ra nhiều cơ hội hợp tác cho hai bên.
Với điều kiện thuận lợi của hai bên, hoàn toàn có thể thúc đẩy kết nối cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Cùng ngày, Thủ tướng cũng đã có buổi tiếp bà Rosario.
Potel Casanova, đại sứ Cộng hòa Đông Uruguay đến chào ra mắt nhân dịp nhận nhiệm kỳ tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ với các nước Mỹ Latin nói chung và Đông Uruguay nói riêng.
Mong muốn phát triển quan hệ hợp tác theo chiều sâu, nhất là kinh tế, thương mại, đầu tư.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Triển khai kết quả kỳ họp lần thứ nhất Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư Việt Nam Đông Uruguay và các văn kiện hợp tác đã ký.
Bày tỏ cảm ơn tình cảm của người dân Việt Nam dành cho mình khi đến đây.
Đại sứ của đất nước có 3 triệu dân mong rằng quan hệ hợp tác thương mại đầu tư giữa Đông Uruguay và Việt Nam có thể phát triển hơn nữa.
Bà đại sứ cho biết nhiều người bất ngờ khi biết Đông Uruguay xuất khẩu sang Nhật Bản phần mềm nông nghiệp, chăn nuôi.
Đồng thời mong muốn Việt Nam sử dụng phần mềm này để phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Còn tại buổi tiếp ông Jonathan Choi, Chủ tịch Phòng Thương mại Hồng Kông Việt Nam, đồng thời là Chủ tịch Tập đoàn Sunwa Hồng Kông Trung Quốc.
Thủ tướng nhấn mạnh, hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc nói chung, Hồng Kông nói riêng, tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch, văn hóa.
Thủ tướng đề nghị Phòng Thương mại Hồng Kông Việt Nam đóng vai trò cầu nối.
Thúc đẩy các doanh nghiệp hai nước hợp tác mạnh mẽ hơn nữa, không chỉ về cà phê, gạo mà cả hàng thủy sản và các mặt hàng khác.
Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đồng thời mong muốn đón các nhà đầu tư có tiềm lực tài chính, có năng lực quản trị, công nghệ hiện đại, không gây ô nhiễm môi trường.
Ông Jonathan Choi trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ và các cơ quan chức năng Việt Nam đã tạo điều kiện.
Cho các doanh nghiệp Hồng Kông đầu tư kinh doanh thành công tại Việt Nam thời gian qua.
Đến nay đã có một số đoàn doanh nghiệp của Trung Quốc sang Việt Nam và cơ hội hợp tác là rất khả quan.
Không chỉ các doanh nghiệp quan tâm mà một số địa phương của Trung Quốc cũng rất quan tâm.
Chiều nay, đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh ủy Gia Lai về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh năm 2018.
Và những tháng đầu năm năm 2019, những nhiệm vụ cần tập trung thực hiện trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh trong thời gian qua.
Mặc dù là tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn, xuất phát điểm thấp nhưng đã nỗ lực cố gắng và có những hướng đi riêng phù hợp.
Để thu hút đầu tư phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Về định hướng thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Thường trực Tỉnh ủy Gia Lai phải tập trung xây dựng nông thôn mới theo.
Bền vững, tăng cường thu hút đầu tư, nhất là có các chính sách đầu tư cho lĩnh vực chế biến, công nghệ cao, thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội.
Về những kiến nghị của tỉnh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận và giao cho các cơ quan chuyên môn.
Sẽ tiếp thu và sẽ sớm trình các cơ quan thẩm quyền trong thời gian sớm nhất.
Hôm nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp.
Đoàn Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Lào do ông Bua Sỏn Búp Phả Văn, nguyên Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Lào dẫn đầu, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vui mừng được trở lại Hà Nội sau 2 năm, ông Bua Sòn Búc Phở Văn đánh giá cao sự phát triển ngày càng mạnh mẽ của Việt Nam.
Ông cho biết trong chuyến làm việc tại Việt Nam lần này, Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Lào muốn tìm hiểu kinh nghiệm.
Về đổi mới doanh nghiệp nhà nước và xây dựng các mô hình kinh tế tập thể, hợp tác xã kiểu mới của Việt Nam để góp phần đổi mới mô hình kinh tế trong nước.
Bày tỏ sẵn lòng hỗ trợ, chia sẻ kinh nghiệm với Lào, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, lãnh đạo chính phủ sẽ chỉ đạo các cơ quan của Việt Nam.
Không chỉ chia sẻ các kinh nghiệm thành công mà cả các thất bại trước đây để hai bên cùng thảo luận, đánh giá và áp dụng trong thực tiễn.
Phó Thủ tướng mong muốn Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Lào sẽ tham khảo được nhiều kinh nghiệm phù hợp với điều kiện kinh tế, xã hội để thúc đẩy đổi mới mô hình kinh tế của Lào trong thời gian tới.
Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức vào chiều nay, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội Vũ Văn Viện đã trả lời nhiều câu hỏi của phóng viên.
Liên quan đến đề xuất hạn chế xe máy trên một số tuyến đường trên địa bàn Hà Nội gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc tại sao lại hướng tới cấm xe máy mà không cấm ô tô, ông Vũ Văn Viện cho biết để chống ùn tắc giao thông phải lựa chọn một số phương tiện để giảm hoạt động.
Từ năm 2013, Hà Nội đã phân vùng, hạn chế sự hoạt động của ô tô tại nhiều khu vực. Gần đây, thành phố tiếp tục hạn chế sự phát triển của phương tiện taxi, đặc biệt là taxi công nghệ, đồng thời khẳng định xe máy chỉ là một trong những phương tiện bị hạn chế.
Ông Viện cũng cho rằng việc thực hiện cấm xe máy, ô tô sẽ có lộ trình, giải pháp cụ thể, bảo đảm hài hòa vì lợi ích chung của nhân dân chứ không có động cơ mục đích nào.
Khu vực tuyến đường thực hiện cấm xe máy sẽ phải có hạ tầng đầy đủ, giao thông công cộng đảm bảo như tuyến đường Nguyễn Trãi, Lê Văn Lương cũng mới chỉ là đề xuất để nghiên cứu chứ không phải quyết định.
Hôm nay, đoàn giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy của Quốc hội.
Do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu đã đến giám sát tại khu công nghiệp La Phù, huyện Hoài Đức, khu đô thị Sa La, tổ hợp trung cư HH Linh Đàm, thành phố Hà Nội. Điểm công nghiệp La Phù hình thành từ năm.
2001 với 170 cơ sở hoạt động chủ yếu là tiểu thủ công nghiệp và thương mại dịch vụ.
Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều cơ sở chưa bảo đảm công tác phòng cháy chữa cháy, đa phần gặp khó khăn nguồn nước vào, xe chữa cháy khó tiếp cận, không trang bị đầy đủ phương tiện, hệ thống phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Còn tại khu đô thị Sala và tổ hợp trung cư HH Linh Đàm, các hoạt động cần thiết để bảo đảm phòng cháy chữa cháy cơ bản đáp ứng nhu cầu.
Tuy nhiên, do mật độ dân cư đông với nhiều khối nhà, do đó sẽ rất khó nếu có cháy xảy ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị các cơ sở chưa bảo đảm các thiết bị về phòng cháy chữa cháy cần trang bị ngay cũng như tập huấn cho người lao động và cư dân kiến thức về phòng cháy chữa cháy để có thể bảo đảm an toàn cho bản thân và những người chung quanh trong tình huống xấu nhất.
Thưa quý vị, chiều nay đoàn công tác của Bộ Y tế do Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Nguyễn Thanh Phong làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Bắc Ninh về vụ việc học sinh nhiễm sán lợn nghi do thực phẩm bẩn tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi làm việc, Cục trưởng Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế Nguyễn Thanh Phong khẳng định chưa có cơ sở khẳng định nguyên nhân các cháu dương tính với nhiễm sán do ăn thịt lợn.
Kể cả mẫu thịt lợn nghi có sán ngày 14 tháng 2 và ngày 20 tháng 2, nếu đã được nấu chín, nguy cơ lây nhiễm bệnh hầu như không có.
Kết quả xét nghiệm trong huyết tương dương tính nhiễm sán lợn không thể khẳng định có ký sinh trùng trong cơ thể hay không, bởi xét nghiệm máu chỉ là một trong những phương pháp góp phần chẩn đoán.
Trước thông tin công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư tài chính Hương Thành liên tục thay tên đổi chủ và không lưu mẫu kết quả thức ăn tại trường mầm non Thanh Khương.
Cục trưởng Nguyễn Thanh Phong cho biết không lưu mẫu là hành động vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn ngành nước Đức Việt. Đây là cơ hội để các nhà đầu tư đến từ Đức triển khai các dự án cung cấp nước sạch cho thủ đô Hà Nội.
Sự kiện Diễn đàn ngành nước Đức Việt nhằm giới thiệu môi trường cơ hội đầu tư tại Hà Nội, thúc đẩy thu hút nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài từ Cộng hòa Liên bang Đức vào Hà Nội.
Hỗ trợ kết nối các doanh nghiệp của hai bên, tìm hiểu nắm bắt nhu cầu thị trường ngành nước, tăng cơ hội giúp doanh nghiệp Việt Nam gặp gỡ trực tiếp.
Với đối tác Đức nhằm mở rộng hợp tác kinh doanh, đồng thời tìm kiếm nhà đầu tư có năng lực trong ngành nước để triển khai tại Hà Nội.
Chúng tôi nhận thấy kinh tế Việt Nam đang ngày càng phát triển. Chính phủ Đức sẽ không cung cấp hỗ trợ cơ bản như trước đây, mà sẽ hỗ trợ tổ chức hội thảo, tọa đàm.
Diễn đàn ngành nước Đức Việt hôm nay là điển hình cho sự thay đổi của chúng tôi với các bạn.
Trong diễn đàn, chúng tôi tạo cơ hội để các cơ quan chức năng của Hà Nội, Việt Nam tìm hiểu, học hỏi kinh nghiệm của Đức.
Tôi vui mừng khi Hà Nội đã đầu tư nhiều để có nhà máy cung cấp đủ nước sạch cho người dân và chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển giao công nghệ.
Đồng thời đưa các chuyên gia từ Đức sang để hỗ trợ các bạn thực hiện hoạt động này trong thời gian tới.
Theo thống kê, hiện tại có khoảng 300 doanh nghiệp Đức đang hoạt động đầu tư vào Việt Nam.
Chỉ tính riêng trên địa bàn Hà Nội, Cộng hòa Liên bang Đức hiện có 70 dự án có vốn đầu tư còn hiệu lực.
Những năm gần đây, dự án nhà máy nước mặt sông Đuống.
Dự án cung cấp nước sạch có quy mô lớn nhất miền Bắc tại Hà Nội đã được triển khai và sử dụng công nghệ hiện đại của Đức với tiêu chuẩn quốc tế.
Đây là minh chứng rõ nét trong mối quan hệ và hợp tác tốt đẹp Việt Nam Đức trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Tại hội thảo, các đại biểu đã cùng nhìn lại việc hợp tác và phát huy hiệu quả của dự án này.
Để từ đó có thể nhân rộng, mở rộng ra nhiều địa bàn khác trong thời gian sắp tới.
Nhà máy nước mặt sông Đuống tại thành phố Hà Nội.
Bảo đảm đủ cung cấp nguồn nước sạch cho 1 phần 3 dân số Hà Nội và dần thay thế nguồn nước ngầm đã và đang có nguy cơ ô nhiễm cao.
Nhà máy nước mặt sông Đuống áp dụng công nghệ xử lý nước tiên tiến của Đức, hiện đại nhất trên thế giới.
Nước sạch sản xuất đủ tiêu chuẩn uống tại vòi, đặc biệt nước thải được tái sử dụng thành nước sản xuất và không xả thải ra môi trường.
Hầu hết thiết bị sử dụng của nhà máy đều có xuất xứ từ các nước G7 và châu Âu.
Có chất lượng, hiệu suất cao, vận hành ổn định và tiết kiệm năng lượng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi tham luận và làm rõ hơn một số nội dung vấn đề.
Nhu cầu đầu tư trong lĩnh vực cấp thoát nước, xử lý môi trường tại Hà Nội.
Tiêu chuẩn nước sinh hoạt dùng trong hoạt động thông thường, tiêu chuẩn áp dụng đối với nước dùng để uống trực tiếp.
Xin được chuyển sang tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, trong khi tiến trình điều tra vụ xả súng tại New Zealand vẫn đang được gấp rút triển khai.
Thì vai trò của mạng xã hội trong vụ tấn công cũng đang là tâm điểm của dư luận.
Khi toàn bộ hành vi thực hiện tội ác của hung thủ được chính đối tượng này phát trực tiếp lên mạng.
Nhiều ngân hàng tại New Zealand đã tạm dừng hợp tác với Facebook và Google.
Do nhận thấy việc hỗ trợ các kênh thông tin này không còn phù hợp. Trong ngày 19.
Tháng 3, hai ngân hàng Westpac và TSB của New Zealand.
Đồng loạt xác nhận sẽ rút quảng cáo khỏi mạng xã hội Facebook và Google.
Người phát ngôn của Westpac thông báo sẽ tạm dừng toàn bộ quảng cáo trên mạng truyền thông xã hội.
Cho đến khi có thông báo mới.
Westpac ủng hộ quan điểm cho rằng các công ty truyền thông xã hội.
Cần có trách nhiệm trong việc xuất bản nội dung không lành mạnh trên các trang web công cộng.
Trong khi đó, ngân hàng TSB bày tỏ thất vọng về vai trò của phương tiện truyền thông xã hội.
Trong thảm kịch hôm 15 tháng 3.
Đồng thời nhấn mạnh việc tiếp tục hỗ trợ các kênh thông tin này là không còn phù hợp.
Trước Westpac và TSB, một loạt các ngân hàng khác của New Zealand.
Cũng tuyên bố tạm dừng cộng tác với Facebook và Google.
Bao gồm ASB, ANZ, Kiwibank và BNZ.
Thủ phạm loạt vụ xả súng vào hai thánh đường Hồi giáo ở thành phố Christchurch của New Zealand.
khiến 50 người thiệt mạng sẽ phải đối mặt với sự nghiêm minh của pháp luật.
Tuyên bố cứng rắn này được Thủ tướng New Zealand đưa ra ngày hôm nay.
Trong bối cảnh đang dấy lên nhiều ý kiến lo ngại rằng.
Thủ phạm đã tiếp tay cho những đối tượng theo chủ nghĩa Hồi giáo cực đoan.
Tại phiên họp đặc biệt của Quốc hội New Zealand, Thủ tướng Jacinda Ardern.
Nhấn mạnh tên Brenton Harrison Tarrant sẽ phải đối mặt với sự nghiêm minh của luật pháp.
Nữ thủ tướng khẳng định thêm rằng đối tượng là một tên khủng bố.
Một tội phạm và là một kẻ cực đoan.
Có một điều chắc chắn, tôi sẽ không bao giờ nhắc tới tên của hung thủ.
Cũng như không bao giờ để y có cơ hội lan truyền những tư tưởng lệch lạc.
Trước đó một ngày, Thủ tướng Ardern đã công bố các kế hoạch thắt chặt luật sử dụng súng.
Và kế hoạch chi tiết sẽ được chính phủ công bố trong tuần tới.
Giới chuyên gia nhận định thủ phạm vụ xả súng tại New Zealand đã mắc bẫy các tổ chức khủng bố Hồi giáo.
Cái bẫy đó nhắm tới mục tiêu chia rẽ người Hồi giáo với phần còn lại của thế giới.
Và kích động chiến tranh trên mọi lĩnh vực giữa những người theo đạo Hồi và những người không theo đạo này.
Trên thực tế, chỉ vài giờ sau khi thông tin về vụ xả súng đẫm máu được lan truyền.
Không ít những người ủng hộ thánh chiến Hồi giáo đã kêu gọi trả thù trên các mạng xã hội.